chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đại diện lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an, Ban Thanh niên Công an Nhân dân và 20 cá nhân đoàn viên thanh niên được tuyên dương trao giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2022.
Đoàn viên thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đồng chí Bùi Quang Huy đồng chủ trì buổi tọa đàm, đối thoại với các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Lắng nghe và chia sẻ với những ý kiến của các đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trong các lĩnh vực công tác như trách nhiệm của đoàn viên thanh niên công an trong thực hiện thắng lợi mục tiêu chiến lược xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cái thời kỳ, cái kỷ nguyên của chính quy tinh nhuệ hiện đại, của trong sạch vững mạnh này là của các đồng chí thanh niên.
Các đồng chí sẽ làm trụ cột để hoàn thành cái mục tiêu này để trong tương lai.
Thành ra cái yêu cầu này đối với các đồng chí là rất quan trọng.
Mà con người là yếu tố quan trọng, cán bộ là yếu tố quan trọng.
Cái hiện đại chính quy tinh nhuệ hiện đại ở đây không phải là phương tiện, không phải là súng ống.
Là điều kiện thuận lợi, là điều kiện để chúng ta có thể phát huy được những yêu cầu này. Đấy.
Con người là yếu tố cơ bản, yếu tố quan trọng.
Từng mỗi cán bộ chiến sĩ, từng mỗi đoàn viên thanh niên phải hiểu được, đấy, phải có vai trò trong cái vấn đề này.
Cán bộ phải hiểu biết thế nào, phải giác ngộ thế nào, phải có trình độ chuyên môn thế nào, phải có ngoại ngữ thế nào, phải có sức khỏe thế nào, để tiến lên chính quy tinh nhuệ và hiện đại được.
Cũng tại buổi đối thoại, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã lắng nghe, giải đáp một số vấn đề được đoàn viên thanh niên công an nêu như công tác chuyển đổi số hiện nay, cơ chế chính sách cho lực lượng công an xã.
Vấn đề liên quan đến hỗ trợ thanh niên là chiến sĩ nghĩa vụ trong công an nhân dân có thể được học nghề, tư vấn giới thiệu việc làm sau khi xuất ngũ.
Đây là hoạt động ý nghĩa góp phần giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an kịp thời nắm bắt tình hình tư tưởng, tâm tư nguyện vọng của đoàn viên thanh niên.
Đồng thời tạo điều kiện để đoàn viên thanh niên đề xuất, góp ý nhằm nâng cao hiệu quả việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi lễ, 20 đoàn viên thanh niên được tuyên dương trao giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2022.
Những tấm gương tiêu biểu này không chỉ giỏi trong chuyên môn nghiệp vụ, có thành tích cao trong học tập và rèn luyện, mà còn là những hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Nhiều năm liền được công nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua và được tặng nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước, Chính phủ, Bộ Công an, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Bộ Công an quyết định biểu dương khen thưởng đối với 75 gương thanh niên công an xã tiêu biểu, đại diện cho hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an chính quy xung phong đảm nhận nhiệm vụ tại các xã trên khắp cả nước.
Họ đã nỗ lực vượt qua những khó khăn tại cơ sở, thi đua lập công xuất sắc vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.

Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, trước tượng đài của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đồng chí Trung úy Võ Thị Thu Hiếu, Công an xã Bình Tân Phú, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, thay mặt cho đoàn đại biểu gương mặt trẻ Công an Nhân dân đã báo cáo với Bác những kết quả thành tích xuất sắc của tuổi trẻ Công an Nhân dân trong năm 2022 vừa qua, cũng như của lực lượng Công an Nhân dân trong suốt quá trình 75 năm khắc ghi 6 điều Bác Hồ dạy.
Trước anh linh của người, với quyết tâm phát huy những thành tích đã đạt được, nỗ lực phấn đấu rèn luyện và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tuổi trẻ Công an Nhân dân xin hứa luôn giữ trọn lời thề, trung với Đảng, hiếu với dân, luôn rèn luyện, tu dưỡng phẩm chất đạo đức và tư cách người công an cách mạng, xứng đáng với danh dự và truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngay sau lễ báo công dân Bác, đoàn đại biểu đã đến tham quan dâng hương tại chùa Tứ Giáp, nơi khởi nguồn 6 điều.
Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ 4.0 diễn ra mạnh mẽ, chuyển đổi số đã trở thành yêu cầu tất yếu và là mục tiêu của đất nước.
Với lợi thế về sự nhạy nhanh với công nghệ, lực lượng đoàn viên thanh niên công an đã xung kích tham gia, lan tỏa các hoạt động liên quan đến chuyển đổi số cũng như ứng dụng công nghệ thông tin vào công việc chuyên môn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại một số đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Trường quay mới của truyền hình Công an Nhân dân ANTV sau nhiều tháng thi công đang gấp rút hoàn thiện những hạng mục cuối cùng trước khi vận hành chính thức.
Nhiều phóng viên, biên tập viên đang tham gia buổi tập huấn sử dụng trường quay này.
Đây là nội dung quan trọng của công tác chuyển đổi số trong năm 2023.
Nhờ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ kỹ thuật hiện đại vào các hoạt động chỉ đạo, điều hành và tổ chức sản xuất, phát sóng.
Mà đến nay, các bộ phận, vị trí công việc tại ANTV đều đã hình thành thói quen thực hiện nghiệp vụ trên các ứng dụng công nghệ thông tin do truyền hình Công an Nhân dân đã triển khai nhiều năm.
Thông qua những trường quay ảo như vậy thì chúng tôi có thể là phát huy những cái tính sáng tạo của đoàn viên thanh niên.
Đặc biệt là qua những cái cách thể hiện những cái tin bài mà bình thường mà có thể là khi tác nghiệp thì đã qua rồi.
Nhưng mà đối với là trường quay ảo thì có thể tái hiện lại một cách chân thực và sống động nhất.
Và qua những cái cách thể hiện sáng tạo như vậy thì có thể là truyền tải đến khán giả những cái hình ảnh chân thực.
Và qua đây thì cũng có thể là để giúp khán giả hiểu rõ hơn về tính chất của những cái vụ việc phóng sự mà chúng tôi đang phản ánh.
Đồng thời là cũng thể hiện là cái thương hiệu của kênh ANTV để truyền tải đến khán giả những nội dung mới mẻ và những hình ảnh đẹp về lực lượng công an.
Tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, nhanh gọn, đơn giản, dễ sử dụng, đạt chuẩn quốc tế.
Đó là những điều mà phần mềm thu nhận ảnh chân dung đạt tiêu chuẩn ICAO mang lại trong việc chụp ảnh cấp căn cước công dân.
Đây là phần mềm nhằm đảm bảo sự đồng bộ giữa các quốc gia.
Đồng thời tạo điều kiện cho các hệ thống phần mềm khai thác ảnh chân dung như nhận diện khuôn mặt, xác thực bằng khuôn mặt.
Phần mềm này hiện tại đang sử dụng rất là thuận tiện và giúp cho việc thao tác của cán bộ rất là nhanh chóng.
Và mọi thứ khi làm việc với người dân sẽ đều nhanh chóng.
Tham mưu ý tưởng cho các cấp lãnh đạo, học tập quy trình thực hiện.
Với tuổi trẻ, sự nhanh nhạy trong thời đại công nghệ số.
Đoàn viên thanh niên công an là lực lượng chính tiên phong tham gia và lan tỏa ý nghĩa các công trình này.
Nhiệm kỳ này thì thanh niên công an có một cái điểm nhấn rất là lớn.
Đó chính là sự sáng tạo với tinh thần chuyển đổi số và đặc biệt là năm 2022.
Thì tuổi trẻ Công an Nhân dân đã có hàng trăm công trình thanh niên.
Sáng tạo trẻ và đặc biệt là ứng dụng khoa học công nghệ, ứng dụng kỹ thuật số.
Để góp phần thực hiện hiệu quả cái nhiệm vụ chính trị, công tác đấu tranh.
Bảo đảm an ninh quốc gia, bảo vệ trật tự xã hội đã giúp cho người dân thuận tiện hơn.
Gọn gàng hơn, đơn giản hơn.
Và đó sẽ là cái nền tảng quan trọng để chúng tôi cụ thể hóa cái định hướng của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong cái việc thực hiện chủ trương về chuyển đổi số trên lĩnh vực công tác công an.
Với nguồn cán bộ trẻ có trình độ cao về công nghệ thông tin.
Và nhiệt huyết trong công việc, thanh niên công an đã và đang tăng cường các công trình.
Phần việc thanh niên về ứng dụng khoa học công nghệ để phục vụ thực hiện nhiệm vụ của đơn vị.
Cũng như góp phần vào công cuộc chuyển đổi số của đất nước.
Nhằm lan tỏa mạnh mẽ, giúp mọi tầng lớp nhân dân nhận thức sâu sắc về sự cần thiết.
Vị trí vai trò quan trọng của các dự án luật đối với xã hội và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với các đơn vị chức năng.
Trong Công an Nhân dân đã tổ chức buổi tọa đàm, trao đổi cung cấp thông tin từ các cơ quan báo chí.
Về các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Thời gian qua, các cơ quan thông tin báo chí đã luôn đồng hành, phối hợp chặt chẽ hiệu quả.
Với Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong công tác tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân.
Đối với ba dự án luật trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 5 gồm Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân và Luật Căn cước công dân sửa đổi.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân mong muốn các cơ quan thông tấn báo chí trong và ngoài lực lượng công an.
Tăng cường đẩy mạnh truyền thông bằng những nội dung hình thức phong phú, thiết thực, đảm bảo chính xác, kịp thời và thống nhất.
Trong đó nhấn mạnh việc xây dựng các dự án luật là phù hợp với định hướng, chương trình xây dựng pháp luật nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Về các điểm mới, tiến bộ trong các dự án luật, những tác động tích cực của các dự án luật đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời tuyên truyền đấu tranh phản bác các thông tin, luận điệu sai trái, thù địch, lợi dụng việc Bộ Công an xây dựng ban hành các dự án luật để chống phá xuyên tạc.
Thời gian tới, Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ phối hợp các đơn vị tổ chức các hoạt động để phóng viên báo chí tác nghiệp.
Thâm nhập thực tế và tham gia các đoàn khảo sát của Bộ Công an tại các địa bàn cơ sở nhằm phản ánh chân thực, khách quan, sinh động thực tế công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Làm nổi bật tính cần thiết và cơ sở thực tiễn khi ban hành các dự án luật, tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.
Tại buổi tọa đàm, nhiều ý kiến của các đại biểu đã thẳng thắn được chia sẻ và kịp thời giải đáp đối với những vấn đề báo chí dư luận quan tâm.
Làm rõ sự cần thiết ban hành, quan điểm định hướng và những nội dung cơ bản của các chính sách trong các dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo, trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ.
Sáng nay, Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam tổ chức tập huấn nội dung các tiêu chuẩn quy chuẩn mới về phòng cháy chữa cháy cho hơn 500 tổ chức doanh nghiệp.
Với mục tiêu khắc phục tình trạng nhiều cá nhân tổ chức nhận thức chưa đúng và đầy đủ quy định của pháp luật, các tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc gia quy định về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không để xảy ra tình trạng các doanh nghiệp cố tình không chấp hành quy định về phòng cháy chữa cháy để tiết kiệm chi phí đầu tư cho dự án công trình dẫn tới xảy ra sai phạm.
Đại diện các cơ quan của Bộ Xây dựng, Bộ Công an đã hướng dẫn tập huấn về nội dung chính của các.
Quy chuẩn mới được ban hành và có hiệu lực trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, áp dụng đối với nhà và công trình về trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Trao đổi những điểm mới nổi bật của các quy chuẩn tiêu chuẩn mới ban hành so với các quy chuẩn tiêu chuẩn cũ.
Từ đó giải đáp, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình các tổ chức doanh nghiệp áp dụng các quy chuẩn và tiêu chuẩn trong thực tế.
Góp phần thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo đúng theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng khẳng định các ý kiến đóng góp, trao đổi, đề xuất của các tổ chức doanh nghiệp là cơ sở quan trọng.
Để cơ quan chức năng tham mưu, ban hành các văn bản hướng dẫn, chỉ đạo về phòng cháy chữa cháy sát với tình hình thực tiễn.
Tạo thuận lợi tối đa cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết các thủ tục hành chính.